Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi tin tức COVID-19 trên kênh YouTube VNews. Thưa quý vị, sáng nay ngày 30 tháng 9, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức buổi họp báo cung cấp thông tin về tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố, cũng như công bố phương án nới lỏng giãn cách, thích ứng an toàn với dịch bệnh COVID-19 cho giai đoạn mới từ ngày 1 tháng 10. Vậy thành phố liệu đã đạt các
Kiểm soát dịch của Bộ Y tế. Mời quý vị cùng theo dõi.
Về 5 chỉ số đánh giá cấp độ dịch theo dự thảo hướng dẫn thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 của Bộ Y tế bao gồm.
Chỉ số 1, 80% người trên 50 tuổi được tiêm đủ liều vaccine covid mười chín.
Chỉ số 2, 100% trạm y tế xã, phường, thị trấn có 2 bình oxy và 100% huyện xây dựng kế hoạch thiết lập trạm y tế lưu động.
Chỉ số 3 tỉnh thành phố có kế hoạch thiết lập cơ sở thu dung điều trị covid.

Thiểu 2% số giường hồi sức cấp cứu ICU trên tổng số ca bệnh.
Theo dự báo tình hình dịch tại địa phương ở cấp độ 4 tại các cơ sở y tế của tỉnh và thành phố.
Chỉ số 4, số ca mắc mới tại cộng đồng trên 100.000 dân một tuần.
Chỉ số 5, tỷ lệ người trên 18 tuổi được tiêm ít nhất một liều vaccine phòng COVID-19.
chỉ số năm tỉ lệ người trên mười tám tuổi được tiêm ít nhất một liều vaccine phòng covid mười chín
Trở lên, người trên 18 tuổi được tiêm ít nhất một liều vaccine.
Nếu không đạt được chỉ số trên 80% người trên 50 tuổi được tiêm đủ liều vaccine.
Địa phương khu vực đó phải tăng lên một cấp độ dịch.
Trừ khi đang ở cấp độ 4 hoặc địa bàn không có ca mắc.
Nếu không đạt được chỉ số 2, 3, địa phương không được giảm cấp độ dịch hiện tại.
Và tại buổi họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm chiều ngày 28 tháng 9.
Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Thành phố Hồ Chí Minh, ông Nguyễn Hồng Tâm đã cho biết tỷ lệ tiêm chủng cho người trên 50 tuổi tại thành phố.
Theo đó, 100% số người trên 50 tuổi đã được tiêm mũi 1 và số người được tiêm mũi 2 là 48,4%.
Trong khi đó, theo yêu cầu của Bộ Y tế, cần tới 80% người trên 50 tuổi được tiêm đủ liều vaccine COVID-19.
Như vậy với tiêu chí này, thành phố Hồ Chí Minh chưa đạt.
Đối với chỉ số 5, tỷ lệ người trên 18 tuổi được tiêm ít nhất một liều vaccine.

Theo thống kê của Sở Y tế, hiện thành phố đã tiêm ít nhất một liều vaccine cho hơn 95% dân số.
Về chỉ số 80% người trên 50 tuổi được tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Ủy ban nhân dân tp hcm đã kiến nghị điều chỉnh thành ít nhất 80% người trên 65 tuổi.
Hoặc 50% người trên 50 tuổi được tiêm đủ liều vaccine.
Đồng thời thống kê những người nhiễm COVID-19 sau khi khỏi bệnh có kháng thể.
Và sinh miễn dịch trong vòng 6 tháng và tính số lượng người được tiêm đủ vaccine.
Liên quan chỉ số về số ca mắc mới tại cộng đồng trên 100.000 dân một tuần.
Ủy ban nhân dân tp hcm nhận định.
Chỉ số này phù hợp với những địa phương chưa bị dịch bùng phát.
Nhưng rất khó đạt đối với địa phương đã có hiện tượng xâm nhập sâu trong cộng đồng.
Vì vậy, tp hcm đề xuất cân nhắc điều chỉnh, thay thế chỉ tiêu này.
Thành một chỉ tiêu khác như số trường hợp nặng và tử vong 100.000 dân một tuần.
Chia sẻ với báo chí về vấn đề này, bác sĩ Trương Hữu Khanh, Bệnh viện Nhi đồng 1 Tp hcm.
Chia sẻ, nếu dựa vào chỉ số này, các địa phương sẽ tiếp tục xét nghiệm đại trà.
Nhưng một khi dịch xâm nhập vào cộng đồng, việc bóc tách F là không cần thiết.
Và tốn kém kinh phí, nhân lực.
Thay vào đó, chúng ta nên sửa đổi thành số ca nhập viện và tử vong thì mới có ý nghĩa.
Bác sĩ Khanh chia sẻ, theo HCDC trong 6 đợt xét nghiệm.
Đối với vùng cam, đỏ, thực hiện test nhanh kháng nguyên cho toàn bộ người dân.
Tỷ lệ dương tính giảm từ 3,7 đợt 1 xuống còn 1,1.
Đối với vùng xanh, cận xanh và vàng, thực hiện lấy mẫu xét nghiệm.
Real time PCR gộp theo đại diện hộ gia đình.
Với tỷ lệ dương tính lần lượt giảm từ 0,9% và 1,8% đợt 1 xuống còn 0,7% và 0,9% đợt 3.
Trong đợt 7, thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai 3 vòng lấy mẫu tại vùng đỏ và cam.
Tỷ lệ xét nghiệm dương tính vòng 1 là 0,3%, vòng 2 và vòng 3 đã giảm xuống còn 0,2.
Về chỉ số ca mắc mới, thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu cần.
Định nghĩa rõ, ca PCR được tính hàng tuần bằng số ca mắc mới phát hiện tại cộng đồng.
Trên 100.000 dân, không tính các cơ sở cách ly tập trung.
Lấy tỷ lệ trung bình của 2 tuần liên tiếp để quyết định chuyển mức độ nguy cơ.
Số lượng xét nghiệm tối thiểu là 1.500 xét nghiệm trên 100.000 dân trong 28 ngày.
Để đánh giá đúng số ca mắc mới. Thưa quý vị.
Trải qua thời gian dài giãn cách xã hội với nhiều cấp độ.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 tại tp hcm cũng có những tín hiệu tích cực.
Mặc dù chưa đạt được mục tiêu kiểm soát dịch bệnh trên toàn địa bàn.
vào ngày 15 tháng 9 do chính phủ đề ra.
Song tính tới thời điểm hiện tại, dịch bệnh tại tp hcm đã có được sự kiểm soát nhất định.
Để căn cứ vào đó đưa ra những phương án mở cửa lại các hoạt động cho người dân và nền kinh tế.
Tính từ đầu đợt dịch thứ tư, thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận tổng cộng 375.794 ca mắc COVID-19.
Trong vòng 14 ngày từ ngày 13 tháng 9 đến 27 tháng 9.
Số ca mắc COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh đã tăng gần 72.300 trường hợp.
theo tính toán số cam mắc covid mười chín đã tăng gần bảy mươi hai ba trăm linh trường hợp
14 ngày qua, giảm khoảng 20% so với 14 ngày trước đó.
Trung bình trong 7 ngày từ ngày 20 tháng 9 đến 27 tháng 9, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận hơn 4.800 trường hợp một ngày.
Trong khi đó, tuần ghi nhận số ca nhiễm cao nhất là ngày 1 tháng 9 đến ngày 8 tháng 9.
với trung bình hơn 6.600 ca.
Như vậy, số ca nhiễm trung bình tại thời điểm hiện tại so với mức cao điểm đã giảm 1.800 trường hợp một ngày.
Bên cạnh đó, điểm tích cực trong công tác phòng chống dịch cũng thể hiện qua tỷ lệ ca dương tính.
Với SARS-CoV-2 được phát hiện qua các đợt xét nghiệm cộng đồng ngày càng giảm.
Tại vùng đỏ và vùng cam thực hiện lấy mẫu bằng xét nghiệm kháng nguyên nhanh.
Với tỷ lệ dương tính lần lượt là 0,4% và 0,5%.
Đối với vùng xanh, cận xanh và vàng, thực hiện lấy mẫu xét nghiệm real time PCR gộp.
Theo đại diện hộ gia đình có tỷ lệ dương tính là.
Trong ngày 27 tháng 9, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận thêm 122 ca tử vong do COVID-19.
Trong khi cuối tháng 8, con số này lên đến hơn
Tổng số ca tử vong cộng dồn từ ngày 1 tháng 1 đến nay là 14.500 trường hợp.
Tương quan với các chỉ số này là số bệnh nhân xuất viện ghi nhận ngày càng nhiều.
Trong ngày 27 tháng 9 có hơn 2.900 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Tổng số xuất viện cộng dồn từ ngày 1 tháng 1 đến nay là hơn 193.500 người.
Hiện nay thành phố cũng đang lên kế hoạch thu hẹp, trả lại công năng của các bệnh viện giã chiến.
Đặt ở chung cư, khu tái định cư, trường học.
Những bệnh viện ở vùng xanh từ nay đến cuối tháng 9.
Sẽ được trả lại công năng để tham gia điều trị bệnh nhân không phải COVID-19.
Mới đây nhất, Bệnh viện quận 7 và Bệnh viện Đa khoa khu vực Củ Chi.
Là hai cơ sở đầu tiên chuyển đổi từ điều trị covid.
mười chín trở thành công năng khám chữa bệnh thông thường từ ngày 28 tháng 9.
Đối với các bệnh viện giã chiến thu dung, khi các bệnh viện đã hoàn thành sứ mệnh.
Tức là khi không còn bệnh nhân thì cơ sở đó sẽ được thu hẹp lại.
Theo kế hoạch, các bệnh viện dã chiến thu dung tại khu vực quận, huyện, thành phố.
Sẽ dần thu hẹp lại từ nay đến hết tháng mười hai.
Để trả lại trường học cho các cơ sở giáo dục.
Theo báo cáo của Sở Y tế tp hcm, tính đến ngày 26 tháng 9.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tiêm tổng cộng 9,6 triệu liều vaccine covid mười chín.
Trong đó số mũi 1 là 6,8 triệu liều, tương đương với 94.
và số mũi 2 là 2,8 triệu liều.
Cũng theo Sở Y tế Tp Hcm, đã có 1,1 triệu mũi tiêm cho đối tượng.
Là người trên 65 tuổi, người có bệnh nền.
Theo cổng thông tin COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh, đến nay đã có.
Bốn địa phương tại thành phố tiêm mũi một vaccine covid mười chín đạt 100%.
Hiện còn quận 10 với tỷ lệ tiêm mũi 1 thấp nhất với 94%.
Các quận huyện còn lại đạt từ 95 đến 97% trở lên.
Trong khi đó, tỷ lệ tiêm mũi 2 của một số quận huyện cũng đạt khá cao.
Như quận 5 đạt 72%, huyện Cần Giờ đạt 65%, quận 10 với 63.
Trong công tác tiêm chủng, các quận huyện vẫn đang tiếp tục nhận tiêm vét.
Các trường hợp chưa tiêm mũi 1 và triển khai tiêm mũi 2.
Cho người đủ thời gian. Căn cứ số liệu phân vùng theo tổ dân phố trên bản đồ COVID-19.
Của Sở Thông tin và Truyền thông, Thành phố Hồ Chí Minh có 72% khu vực xanh và cận xanh.
Cấp độ 1, 11% tổ dân phố vàng cấp độ 2, 6% vùng cam cấp độ 3.
Vùng đỏ cấp độ 4 và 1% chưa xác định.
Trong đó quận 7, huyện Cần Giờ, Củ Chi là ba địa phương đầu tiên.
Lần lượt công bố vùng xanh, kiểm soát được dịch bệnh.
Mới đây nhất, Gò Vấp và Phú Nhuận cũng đang tiến gần hơn.
Với mục tiêu kiểm soát dịch, khi số ca nhiễm giảm, tỷ lệ tiêm vaccine tăng.
Và mở rộng nhiều vùng xanh.
Trong các cuộc họp gần đây, lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh nhiều lần nhấn mạnh.
Thành phố không thể mãi giãn cách nghiêm ngặt kéo dài.
Mà phải từng bước mở lại các hoạt động.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 30 tháng 9, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã chính thức công bố chỉ thị.
Về tiếp tục kiểm soát, điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
và phục hồi phát triển kinh tế.
Thời gian áp dụng từ sau ngày 30 tháng 9.
Theo đó, có 14 hoạt động sản xuất kinh doanh ở tp hcm.
được hoạt động sau ngày ba mươi tháng chín
14 nhóm các hoạt động sản xuất, thương mại, kinh doanh dịch vụ.
Được cho phép hoạt động bao gồm.
Thứ nhất, các doanh nghiệp, các cơ sở kinh doanh, sản xuất trong khu công nghiệp.
Khu chế xuất, khu công nghệ cao, công viên phần mềm Quang Trung, cụm công nghiệp.
Và trên địa bàn quận huyện thành phố Thủ Đức.
2. Doanh nghiệp hợp tác xã thương mại dịch vụ, hợp tác xã, tổ hợp tác.
Hộ gia đình sản xuất, kinh doanh nông, lâm ngư nghiệp.
Dịch vụ hỗ trợ sản xuất nông nghiệp, cơ sở thú y, đối tượng hành nghề thú y.
3. Công trình giao thông xây dựng.
Bốn. Hoạt động kinh doanh thương mại dịch vụ.
Gồm cung cấp lương thực, thực phẩm, trung tâm thương mại, siêu thị, siêu thị mini.
Cửa hàng tiện lợi, cửa hàng tạp hóa, chợ đầu mối, chợ truyền thống.
Xăng, dầu, ga, hóa chất, điện, nước, nhiên liệu, vật liệu.
Dịch vụ mua bán, sửa chữa, bảo trì các loại xe, máy móc, thiết bị dân dụng, công nghiệp.
Dịch vụ quản lý, vận hành, bảo trì, sửa chữa, ứng dụng hệ thống hạ tầng.
Trang thiết bị của cơ quan, tòa nhà và trung cư.
Năm. Dịch vụ công ích, dịch vụ bảo vệ, trạm thu phí sử dụng đường bộ.
Dịch vụ tư vấn xây dựng, dịch vụ vệ sinh môi trường, dịch vụ quan trắc và xử lý môi trường.
Dịch vụ giới thiệu việc làm, dịch vụ cưới hỏi, dịch vụ rửa xe, dịch vụ tang lễ.
Dịch vụ tiện ích công như cấp thoát nước, công viên, cây xanh, hạ tầng kỹ thuật, giao thông vận tải.
6. Hoạt động của văn phòng, văn phòng đại diện của doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Chi nhánh thương nhân nước ngoài tại thành phố.
7. Tổ chức tín dụng, chi nhánh ngân hàng nước ngoài, kho bạc.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ trực tiếp liên quan đến hoạt động tín dụng.
Chi nhánh ngân hàng nước ngoài, logistics và bổ trợ doanh nghiệp, người dân, công chứng, luật sư, đấu giá tài sản.
Tư vấn thẩm định giá, kiểm toán, dịch vụ tài chính, thừa phát lại, trọng tài thương mại, hòa giải thương mại.
Tư vấn pháp luật, giám định tư pháp, quản lý thanh lý tài sản, đăng kiểm, đăng ký giao dịch bảo đảm.
Đăng ký biến động đất đai, chứng khoán, dịch vụ cầm đồ.
8. Bưu chính viễn thông, in, xuất bản, báo chí, hoạt động kinh doanh thương mại điện tử.
Sử dụng dịch vụ giao hàng trực tuyến, doanh nghiệp lịch, cửa hàng sách, thiết bị văn phòng, đường sách.
Thư viện, phòng tranh, triển lãm mỹ thuật, nhiếp ảnh, đồ dùng, dụng cụ học tập, công nghệ thông tin.
Thiết bị tin học, cửa hàng điện máy, cửa hàng mắt kính, cửa hàng thời trang may mặc.
Cửa hàng vàng bạc đá quý và đồ trang sức.
Kho dự trữ, điểm tập kết, trung chuyển hàng hóa, dịch vụ hỗ trợ vận chuyển, xuất nhập khẩu hàng hóa.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống chỉ được bán hàng mang đi đối với nhà hàng trong các cơ sở lưu trú.
Cơ sở nghỉ dưỡng, tham quan du lịch chỉ được phục vụ tại chỗ cho khách lưu trú, tham quan, không được tổ chức buffet. 11.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ cắt tóc, gội đầu được hoạt động tối đa 50% công suất.
Các hoạt động xúc tiến thương mại bao gồm hội chợ, triển lãm, hội nghị, sự kiện kết nối cung cầu, tiêu thụ sản phẩm.
Hoạt động trong nhà tập trung tối đa 10 người, trường hợp tham gia đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 được tập trung tối đa 70 người.
Hoạt động ngoài trời tập trung tối đa 15 người. Trường hợp người tham gia đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19, được tập trung tối đa 100 người.
Cơ sở lưu trú, cơ sở nghỉ dưỡng, tham quan du lịch, các dịch vụ khác dịch vụ cho khách tham quan được hoạt động tối đa 50% công suất.
Với điều kiện đáp ứng bộ tiêu chí đánh giá an toàn phòng chống dịch.
Các hoạt động khác phải được cơ quan có thẩm quyền cấp phép.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.